Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào sáng nay mùng 2 tháng 11, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão thứ 12.
Hồi 7 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 380 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Bình Định, Ninh Thuận khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tương đương 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Biển động rất mạnh.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng 10 đến 14 độ Vĩ Bắc, phía đông 111 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.